Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 6, các cơ quan chức năng Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam ở Thụy Điển.
Phần Lan và các nước châu Âu khác cùng hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại.
Đưa hơn 300 công dân Việt Nam về nước an toàn từ hai sân bay ở Stockholm và Helsinki.
Hành khách trên chuyến bay chủ yếu là học sinh, sinh viên đã hoàn thành khóa học, gặp khó khăn về chỗ ở.
Trẻ em dưới 18 tuổi, trong đó có trẻ sơ sinh, phụ nữ mang thai, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Người đi du lịch, thăm thân, người lao động hết hạn thị thực và hợp đồng lao động bị kẹt lại từ các nước châu Âu.
Sau khi hạ cánh tại sân bay quốc tế Nội Bài, những người tham gia chuyến bay đều được kiểm tra y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.